Thời gian gần đây không chỉ có dịch Covid-19 mà một số dịch bệnh mới cũng đang xuất hiện trở lại với số ca mắc tăng cao.
Tiến sĩ bác sĩ Đào Hữu Nam, trưởng khoa hồi sức tích cực Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Mùa hè, trẻ thường mắc các bệnh lây truyền qua đường tiêu hóa, đường hô hấp, bệnh do muỗi truyền.
Bác sĩ Nam cho biết, tay chân miệng và viêm não Nhật Bản là hai bệnh phổ biến trong mùa hè mà cha mẹ cần chú ý.
Bác sĩ Nam thông tin thêm. Bệnh viêm não Nhật Bản thường có thời gian ủ bệnh kéo dài từ 5 đến 14 ngày, trung bình là khoảng một tuần.
Sau giai đoạn ủ bệnh, virus viêm não Nhật Bản vượt qua hàng rào mạch máu não và gây phù não.
Ở giai đoạn này, bệnh sẽ khởi phát đột ngột với triệu chứng sốt cao 39 40 độ C hoặc hơn.
Ngoài ra có các triệu chứng khác như đau đầu, đau bụng, buồn nôn và nôn.
Một số trẻ nhỏ có triệu chứng đi tiêu lỏng, đau bụng, nôn, giống như ngộ độc ăn uống.
Bác sĩ Nam nói, nếu không được điều trị kịp thời, bệnh viêm não Nhật Bản có thể gây nên nhiều biến chứng nguy hiểm như rối loạn chuyển hóa.
Loét nhiễm trùng, rối loạn sức khỏe tâm thần, rối loạn chức năng vận động, liệt.
Ngoài ra còn có thể gặp những di chứng muộn có thể xuất hiện sau vài năm hay thậm chí vài chục năm như động kinh và Parkinson.
Bác sĩ Nam cũng khuyến cáo khi cha mẹ thấy con có những triệu chứng như sốt cao, nôn, đau đầu.
Cần đưa con đến bệnh viện để kiểm tra và điều trị kịp thời, tránh những biến chứng nguy hiểm.
Viêm não Nhật Bản là một bệnh truyền nhiễm lây qua muỗi đốt.
Vì vậy, để phòng tránh, cha mẹ cần vệ sinh môi trường sạch sẽ, định kỳ dọn dẹp nhà ở.
Làm sạch chuồng gia súc để hạn chế nơi trú đậu của muỗi, loại bỏ các ổ bọ gậy, bãi nước tồn đọng.